Tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng 4 năm 2022 diễn ra mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Đã trả lời báo chí liên quan tới công tác phòng chống dịch COVID-19. Thứ trưởng cho hay, Việt Nam.
Đang ở giữa giai đoạn coi COVID-19 là đại dịch và bệnh lưu hành, Bộ Y tế đang xây dựng biện pháp.
Ứng phó phù hợp như điều chỉnh giữa các ca bệnh, hướng dẫn cách ly F1, tạm dừng không khai báo y tế.
Tại cửa khẩu. Theo Thứ trưởng Bộ Y tế, hiện nay độ bao phủ vaccine tại Việt Nam rất cao. Việt Nam.
Là một trong sáu nước đứng đầu độ bao phủ vaccine. Công tác tiêm chủng vaccine phòng dịch covid mười chín.
Cho trẻ em tiếp tục được đẩy nhanh tiến độ. Cho đến hết ngày 28 tháng 4, cả nước đã có 1,2 triệu.
Liều vaccine được tiêm cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi. Theo ông Tuyên, Việt Nam đã hoàn toàn mở cửa.
Công nhân trở lại làm việc, du lịch mở cửa, các chuyến bay thương mại đã hoạt động.
trong công tác phòng chống dịch covid mười chín các cơ quan phòng chống dịch covid mười chín đã hoạt động
Vẫn phải duy trì và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine. Bộ Y tế đang chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ.
Tiêm vaccine mũi ba cho người từ 18 tuổi trở lên, tỷ lệ tiêm vaccine mũi ba đã đạt được gần 60.
Bộ Y tế cũng giao hội đồng vaccine họp và chuẩn bị tiêm mũi thứ tư, đồng thời từ đó đẩy nhanh tiến độ.
Tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi, hoàn thành cho trẻ hai mũi trong quý 2 với những trẻ.
Chưa bị nhiễm. Liên quan tới việc áp dụng 5K, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết, vấn đề ngay từ đầu.
Bộ Y tế không đưa ra cứng nhắc, rất linh hoạt để đảm bảo hiệu quả. Trước hết chúng ta phải.
Thường xuyên đeo khẩu trang, khử khuẩn, đây là 2 ca thường xuyên, còn 3 ca còn lại là khai báo.
Khoảng cách và không tụ tập đông người thì sẽ linh hoạt hơn. Việc áp dụng này do đặc thù của.
Từng địa phương, đơn vị, bộ ngành sao cho phù hợp. Về việc Việt Nam đã coi COVID-19 là bệnh lưu.
Hành hay chưa? Trả lời cho câu hỏi này, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết, hiện nay chưa nước nào trên.
Thế giới coi COVID-19 là bệnh lưu hành. Tuy nhiên, có một số quốc gia nới lỏng các biện pháp phòng.
Dịch như không bắt buộc cách ly F1, không bắt buộc đeo khẩu trang như tại Anh, Đan Mạch. Một số quốc.
Gia dần coi COVID-19 là bệnh lưu hành như Thái Lan, Úc, Tây Ban Nha. Việc này căn cứ vào chỉ số.
Tử vong thấp, tỷ lệ bệnh nặng nhập viện thấp. Tuy nhiên, theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO, thì thế giới đang trong giai đoạn đại dịch, vẫn có thể xuất hiện biến chủng mới. Theo đó,
Thứ trưởng Tuyên cho hay, Việt Nam đang ở giữa giai đoạn coi COVID-19 là đại dịch và bệnh lưu hành.
Bộ Y tế đang xây dựng biện pháp ứng phó phù hợp như điều chỉnh giữa các ca bệnh.
Hướng dẫn cách ly F1, tạm dừng không khai báo y tế tại cửa khẩu. Như vậy, dù là dịch đã được kiểm soát.
Tốt, trong bối cảnh Việt Nam có độ bao phủ vaccine rất lớn nhưng độ mở rất lớn, nên người dân không.
Nên chủ quan chống dịch.